án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt cao chín mươi sáu chín
các chỉ tiêu cao so với bình quân trung tâm
Cả nước. Ngoài ra, trật tự xã hội có chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông làm giảm cả ba tiêu chí.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đẩy mạnh và có hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những kết quả thành tích.
mà công an tỉnh hòa bình đạt được trong năm hai nghìn mười chín
Đồng thời đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Hòa Bình phải làm tốt công tác phòng ngừa xã hội.
Kết hợp với công tác phòng ngừa nghiệp vụ là lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống tội phạm.
Chú trọng lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh Hòa Bình.
Thực sự trong sạch, liêm chính, vững mạnh, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nêu rõ, từ nay đến Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Công an tỉnh Hòa Bình chủ động nắm chắc tình hình, kết hợp thực hiện tốt các kế hoạch.
Về mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán, lễ hội đầu năm.
Nhân dịp này, ba đơn vị của Công an tỉnh Hòa Bình nhận cờ thi đua của Bộ Công an.
Bốn đơn vị được cờ thi đua xuất sắc của Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Bốn đơn vị được tặng danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức hội nghị tổng kết nhiệm vụ công tác công an năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Sự hội nghị có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hội nghị được tổ chức qua hệ thống trực tuyến tại 11 điểm cầu ở công an 11 huyện, thành phố trong tỉnh.
Hội nghị đã nghe lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai báo cáo tóm tắt kết quả hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Đánh giá toàn diện tình hình, kết quả công tác công an năm 2019.
Chỉ ra những ưu điểm, kết quả đạt được, đồng thời làm rõ những hạn chế.
Khó khăn vướng mắc và nguyên nhân trong thực hiện các mặt công tác.
Trên cơ sở đó, dự báo tình hình và đề ra mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp công tác trọng tâm năm 2020.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu Công an tỉnh Đồng Nai khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, chấp hành nghiêm điều lệnh công an nhân dân.
Tập trung thực hiện quyết liệt, có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tăng cường công tác phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chủ động đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm, nâng cao hiệu quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Không để hình thành các điểm nóng, phức tạp gây mất an ninh trật tự.
Chiều nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2019, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã chủ động kịp thời tham mưu.
Xử lý các vấn đề phức tạp, điều tra làm rõ 1.101 vụ phạm pháp hình sự.
Đạt tỷ lệ khám phá 89,8%, làm tan rã nhiều ổ nhóm tệ nạn, tội phạm hình sự các loại.
Tai nạn giao thông được kiềm giảm cả ba mặt.
Việc đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Được Công an Đắk Lắk thực hiện rất tích cực và hiệu quả.
Phong trào thi đua của Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đạt rất nhiều kết quả tích cực.
Được Bộ Công an ghi nhận, đánh giá ở vị trí thứ 5 trong công an các đơn vị địa phương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho rằng.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác công an trong năm 2020.
Công an tỉnh Đắk Lắk cần tiếp tục nghiên cứu, quán triệt sâu sắc.
Tham mưu cụ thể hóa các chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Và bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an, tổ chức lực lượng và các biện pháp.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho Đại hội Đảng bộ các cấp của tỉnh.
Hướng tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trong đợt này, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Cho 5 phòng và công an huyện thuộc công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Hậu cần Bộ Công an và Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai chương trình công tác năm 2020.
Năm 2019, Cục Hậu cần Bộ Công an đã bám sát chương trình, kế hoạch đề ra.
Chủ động triển khai thực hiện có hiệu quả các yêu cầu, nhiệm vụ thường xuyên, đột xuất của lãnh.
Đạo Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương đáp ứng đầy đủ các yêu cầu công tác.
Chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân, đặc biệt đã chủ động điều hành ngân sách.
Đảm bảo kế hoạch giải ngân kinh phí theo quy định. Tại hội nghị đã chỉ ra những mặt đã làm được.
Chưa làm được, tồn tại, nguyên nhân và thảo luận, đề ra phương hướng, nhiệm vụ.
Giải pháp triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác năm 2020.
Cũng tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Cục Hậu cần đã trao tặng cờ.
Thi đua và bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các mặt công tác.
Năm 2019. Năm 2019, Viện Khoa học và Công nghệ đã cơ bản hoàn thành các nội dung công tác theo.
Nghị quyết, chương trình đề ra, nhanh chóng ổn định theo mô hình tổ chức mới của Bộ Công an.
Đã tham gia và đáp ứng kịp thời, hiệu quả công tác phối hợp tác chiến kỹ thuật trong các phương án.
Án bảo vệ an ninh các sự kiện, hội nghị lớn của Đảng và Nhà nước, các sự kiện quốc tế tổ chức tại.
Việt Nam. Về phương hướng công tác năm 2020, Viện Khoa học và Công nghệ đã đề ra 15 mặt công tác.
Trong đó, trọng tâm là xây dựng chiến lược phát triển tiềm lực khoa học công nghệ giai đoạn
Phối hợp nghiên cứu, tiếp nhận chuyển giao công nghệ từ các nước có nền khoa học công.
Nghệ tiên tiến để chế tạo các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ đặc trùng phục vụ công tác công an.
Chủ động nắm bắt nhu cầu, nghiên cứu, chế tạo, cải tiến, nâng cấp trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí, công cụ hỗ trợ phù hợp, đáp ứng trực tiếp yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng công an trên.
Phạm vi cả nước. Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công
An Nhân dân tổ chức gặp mặt chúc Tết, tặng quà cán bộ hưu trí của cục. Đây là hoạt động thường.
Niên nhằm tạo điều kiện giao lưu, gặp gỡ, tạo mối quan hệ gần gũi, gắn bó tình cảm giữa những cán bộ nghỉ hưu.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân đánh giá cao sự hoạt động hiệu quả của.
Câu lạc bộ hưu trí, trong đó thường xuyên làm tốt công tác chăm lo, thăm hỏi chu đáo kịp thời đến.
Các hội viên thực sự là cầu nối gắn kết chặt chẽ giữa đơn vị và các cán bộ hưu trí. Lãnh đạo Cục.
Truyền thông Công an Nhân dân đã thông báo những kết quả công tác nổi bật của đơn vị thời gian qua.
Với nhiều thành tích của cá nhân tập thể, trong đó nhấn mạnh đến sự đóng góp quan trọng của thế hệ đi.
Trước cho sự phát triển của ba đơn vị trước kia là báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân, nay sáp nhập thành Cục Truyền thông Công.
Nhân dân. Cũng tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã trao lại số tiền.
20 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân cho câu lạc bộ hưu trí Cục.
Truyền thông Công an Nhân dân. Trong phần tiếp theo của bản tin, không khí chào đón năm mới rộn ràng.
Tại các thành phố lớn. Nhân dịp năm mới, các nhà lãnh đạo thế giới đã gửi đi những thông điệp đầy.
Ý nghĩa thể hiện quyết tâm xây dựng đất nước phát triển cũng như cầu mong một thế giới hòa bình, hợp tác và thịnh vượng.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy 2 tiếng đồng hồ nữa, chúng ta sẽ được chứng kiến khoảnh khắc thiêng liêng.
Chuyển giao giữa năm cũ 2019 sang năm mới 2020. Cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước, không khí.
Đón năm mới tại thủ đô Hà Nội đang vô cùng sôi động và ngay lúc này, phóng viên Huyền Nhung đang có mặt.
Tại khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm sẽ chuyển đến quý vị.
Không khí chuẩn bị đón năm mới tại đây. Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm. Thời tiết lúc này se se lạnh nhưng không ngăn dòng người đổ dồn về đây ngày một đông.
Nơi đây đang diễn ra rất nhiều các chương trình nghệ thuật đặc sắc để chào đón năm mới năm 2020.
Tại khu vực vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ đang diễn ra chương trình Countdown 2020 Vương quốc ánh sáng bắt đầu từ 19 giờ tối nay.
chương trình dành nhiều thuyền lượng để tôn vi những nhân vật tiêu biểu ở nhiều lĩnh vực
Còn tại quảng trường Cách mạng tháng 8, chương trình nghệ thuật đếm ngược mang tên Countdown Party hứa hẹn sẽ thu hút đông đảo người xem.
Diễn ra từ 20 giờ tối nay đến 3 giờ sáng mai, chương trình mang lại cho khán giả các tiết mục ca nhạc vũ khúc sôi động.
Và trong ngày hôm nay, ngày mai, trên các quận, huyện, thị xã của Hà Nội cũng sẽ diễn ra các chương trình nghệ thuật chào năm mới 2020 do các cơ quan, đơn vị nghệ thuật biểu diễn.
Và thưa quý vị và các bạn, năm 2020 cũng là năm có ý nghĩa hết sức quan trọng khi Việt Nam giữ chức chủ tịch của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngay trong tháng 1 năm 2020.
Và năm nay, Việt Nam cũng đảm nhiệm nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020. Trong
Năm 2020 cũng sẽ có hàng loạt những sự kiện lớn, những kỳ lễ kỷ niệm lớn của đất nước cũng như của lực lượng công an.
Hy vọng rằng trong thời khắc chuyển giao giữa năm mới và năm cũ, đất nước cũng như lực lượng công an nói riêng sẽ đạt được những thành công hơn nữa trong năm mới.

Xin trở lại trường quay với biên tập viên Hồng Nhung.
Xin cảm ơn biên tập viên Huyền Nhung với những thông tin vừa rồi.
Thưa quý vị, còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng ngàn người đã đổ về các tuyến phố trung tâm thành phố Hồ Chí Minh để cùng đón thời khắc giao thừa.
Chào đón năm mới 2020 khiến nhiều tuyến đường xảy.

khu vực xung quanh tòa nhà landmark tám mươi một tầng cao nhất việt nam
khu vực xung quanh tòa nhà landmark tám mươi một tầng cao nhất việt nam
Khu vực xung quanh hầm Thủ Thiêm, cầu Thủ Thiêm quận 2, các nhà hàng bên bờ sông Sài Gòn.
Là những địa điểm được giới trẻ chọn để tối nay mãn nhãn với những màn bắn pháo hoa.
Và cùng đếm ngược chào đón năm mới 2020.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ tổ sự kiện đếm ngược.
trong thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới hai nghìn hai mươi
2020, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Có hơn 1.400 cảnh sát giao thông trực chiến và 500 cảnh sát được tăng cường từ các đơn vị khác.
Kết hợp cùng lực lượng 363 để đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Tại những khu vực tổ chức lễ hội bắn pháo hoa đón năm mới 2024.
Vâng, trước thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Mọi người, mọi nhà đều tràn ngập trong không khí hân hoan.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, người dân và du khách cũng đã đổ về các điểm tổ chức.
Để cùng nhau đón chào một năm mới.
Với ước nguyện bình an và hạnh phúc.
Kính thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại khu vườn tượng Hội An.
Một địa điểm được lựa chọn để tổ chức các hoạt động chào đón năm mới 2000.
Mặc dù ở đây đang có mưa rơi lất phất, nhưng điều đó không ngăn cản bước chân.
Của người dân và du khách cùng đến đây chung vui và mang theo những ước nguyện trong năm mới. I feel amazing.
Hội An tổ chức lễ hội rất quy mô và hoành tráng.
Cảm giác được đón năm mới trong không khí rất tuyệt vời.
Lần đầu đón năm mới tại Việt Nam.
Tôi thấy rất sôi nổi và náo nhiệt.
Con cảm thấy rất là vui, hạnh phúc và con chúc gia đình mạnh khỏe.
Để người dân có một đêm đón giao thừa vui vẻ và bình an.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, hình sự, công an thành phố Hội An.
Cũng đã có mặt từ rất sớm để điều tiết giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Tránh tình trạng lợi dụng móc túi, cướp giật nơi đông người.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát ở các cái tuyến, các cái địa bàn, đặc biệt là cái khu vực mà tổ chức các cái lễ hội.
Bên cạnh đó thì cơ quan điều tra đã xây dựng cái kế hoạch và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là bố trí phân công lực lượng để mà tuần tra, kiểm soát, quản lý chặt chẽ địa bàn.
Để mà đấu tranh về phòng chống cái tội phạm, nhất là cái tội phạm cướp giật cũng như là cái tội phạm trộm cắp.
Chỉ vài giờ đồng hồ nữa thì thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới sẽ chính thức bắt đầu.
Và thành phố Hội An đã tổ chức rất nhiều hoạt động và hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân và du khách.
Một không gian chào đón năm mới vô cùng vui tươi và sôi động.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.